Tức khảo sát lấy ý kiến phụ huynh.
Kết quả khảo sát đã có hơn 90 đến gần 100% phụ huynh Hà Nội đồng ý cho con tiêm chủng.
Các nhà trường cũng đã sẵn sàng cơ sở vật chất để phối hợp với các cơ quan trong việc chuẩn bị tiêm cho học sinh.
Tuy nhiên, lịch tiêm như thế nào, kế hoạch tiêm cụ thể cho học sinh ra sao, các trường vẫn không biết chắc.
Thực sự thì chúng tôi cũng rất băn khoăn và đặc biệt là những trường dân lập như chúng tôi.
Rất mong muốn là được tiêm sớm và các con được đến trường sớm.
Do vậy chúng tôi cũng rất mong mỏi.
Các thầy cô giáo cũng và các phụ huynh cũng thường xuyên quan tâm đến các cái kênh thông tin của đài, của các báo.
Và theo như các cái kênh thông tin đó thì cũng hy vọng là sẽ sớm có thể hoàn thành cái việc tiêm vaccine ở thành phố Hà Nội.
Để cho các con cũng như các thầy cô giáo được đến trường.
Tại buổi làm việc của Phó Thủ.
Tướng Vũ Đức Đam với thành phố Hà Nội vừa diễn ra, Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Trên cơ sở tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em, thành phố sẽ dần từng bước cho học sinh trở lại trường.
Trước mắt, từ ngày 8 tháng 11, một số huyện thị xã đủ điều kiện sẽ cho học sinh các lớp đầu và cuối cấp học trực tiếp tại trường.
Đề nghị với Chính phủ, mặc dù thời gian vừa qua là Chính phủ cũng đã bằng rất là các cái kênh ngoại giao.
Và hôm vừa rồi thì thành phố Hà Nội đã gặp mặt các tân đại sứ trước khi đi nhận nhiệm vụ ở các nước.
Thì các tân đại sứ cũng thấy rằng là cũng phải có trách nhiệm với thành phố Hà Nội và cả nước.
Là đi vận động ngoại giao về cái chỗ vaccine các tân đại sứ các nước.
Nhưng mà thật là khó, thật là rất là khó.
Thế thì báo cáo với Phó Thủ tướng là Hà Nội thì chúng em cũng rất là đề nghị, kiến nghị đề xuất là cũng sớm có cái vaccine để tiêm cho các cháu.
Chúng ta tập trung trước một bước cho các cái nơi mà bị dịch rất nặng thời gian vừa qua và kế liền là Hà Nội.
Và tôi nói các đồng chí, cái kế liền này nó cũng chỉ có cách nhau một tuần thôi.
Thì tới đây thì vaccine.
Cái số này chúng tôi dự kiến làm việc ấy là nó cũng sẽ về liên tục.
Cho nên các đồng chí chuẩn bị sẵn sàng cái tiêu.
Cũng theo kế hoạch tiêm chủng cho trẻ em mà Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ban hành.
Dự kiến từ nay đến hết quý 1 năm sau, thành phố sẽ tiến hành tiêm chủng cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi, ưu tiên quận huyện có dịch.
Tiếp tục với những thông tin khác, Phòng An ninh Đối ngoại Công an tỉnh Hà Nam cho biết vừa phát hiện và bắt giữ hai xe ô tô.
Chở bốn người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào Việt Nam đi qua địa bàn tỉnh.
Trước đó trên tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình đi qua địa bàn tỉnh Hà Nam.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt quả tang hai xe ô tô.
Do lái xe chú quận 7 tp hcm điều khiển, trên xe chở bốn người nước ngoài nhập cảnh trái phép.
Đầu tranh khai thác, lái xe khai nhận được một người Việt Nam không quen biết liên lạc qua điện thoại để thuê xe.
Chở bốn người này vào thành phố Hồ Chí Minh.
Qua xác minh, bốn người nước ngoài đều là nam giới, mục đích nhập cảnh trái phép qua Việt Nam để đi Campuchia tìm việc làm.
Vụ việc đang được xử lý theo quy định của pháp luật.
Có thể thấy là tình trạng người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào nước ta vẫn phức tạp giữa bối cảnh dịch bệnh COVID-19 vẫn chưa được đẩy lùi.
Trước thực trạng đó, lực lượng chức năng của Việt Nam và nước bạn Campuchia đã tăng cường tuần tra, kiểm soát biên giới.
Tập trung đấu tranh với các đường dây tổ chức đưa người xuất cảnh trái phép sang Campuchia và ngược lại.
Qua đó đã phát hiện, đấu tranh, xử lý nhiều vụ việc, đường dây lừa đảo đưa người xuất cảnh trái phép.
Sang Campuchia làm việc, trong đó thì có các trường hợp làm việc tại các cơ sở đánh bạc trực tuyến.
Và điều đáng nói là những người Việt Nam xuất cảnh trái phép không được pháp luật Campuchia bảo hộ.
Bị các chủ cơ sở đánh bạc trực tuyến bóc lột sức lao động hoặc là bị bán lại cho các chủ cơ sở khác.
Nếu muốn thoát khỏi các cơ sở này thì buộc phải đóng tiền chuộc.
Trước thực trạng trên, cơ quan chức năng đề nghị người dân không nên nghe lời xúi giục và rủ rê xuất nhập cảnh trái phép.
Để làm việc trong những cơ sở đánh bạc trực tuyến trái phép, tránh hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Nam thanh niên này đã bị lực lượng biên phòng Bến Phố, huyện Vĩnh Hưng, tỉnh Long An bắt giữ.
Về hành vi nhập cảnh trái phép từ biên giới Campuchia về Việt Nam.
Theo lời khai của nam thanh niên, khoảng tháng 3 năm 2020, thông qua game online.
Quen với một người bạn không rõ lai lịch, rủ sang Campuchia để làm việc cho một công ty game.
Với lời hứa lo toàn bộ chi phí đi từ Việt Nam sang Campuchia.
Bao ăn ở tại công ty.
Thu nhập từ 12 đến 15 triệu đồng một tháng.
Giữa tháng 5 năm 2020, nam thanh niên đã xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Để đi đến địa điểm làm việc theo sự hướng dẫn của người bạn trên.
Do lo sợ trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Campuchia.
Nên nam thanh niên đã xin nghỉ việc để về Việt Nam với chi phí đưa về là 600 đô la Mỹ.
Khi đang trên xuồng qua sông Cái Cỏ về Việt Nam thì bị lực lượng biên phòng bắt giữ.
nam thanh niên đã xin nghỉ việc sang campuchia
Khi sang đến nơi là làm không như những lời mà bạn bè nói.
Làm công ty trái pháp luật, làm game trái pháp luật của Việt Nam và của Campuchia.
Và làm ở trong phòng kín, không được đi ra ngoài, ăn uống sinh hoạt ở tại chỗ.
Lương thì cũng không được như mong muốn.
Khuyên các bạn là không lên nghe những lời dụ dỗ ngon ngọt của người ta.
Còn đây là các trường hợp bị lực lượng biên phòng Long Khốt, công an xã Thái Bình Trung, huyện Vĩnh Hưng.
Tuần tra trên tuyến biên giới phát hiện khi đang đi tắt đường ruộng để xuất cảnh trái phép sang biên giới Campuchia.
Những trường hợp trên khai nhận xuất cảnh trái phép sang Campuchia để tìm việc làm qua bạn bè giới thiệu.
Sau khi xuất cảnh trái phép không thành, có liên lạc với bạn bè đã từng làm việc.
Tại cơ sở đánh bạc trực tuyến phía bên kia biên giới thì công việc không như mong muốn, bị bóc lột sức lao động.
Với mức lương không như ý muốn và khó trở về Việt Nam.
Em cũng cảm thấy là may mắn và cảm ơn lực lượng công an biên phòng đồn Long Cốt đã giúp đỡ bọn em.
Mà tạo điều kiện cho bọn em hoàn thành cách ly để trở về địa phương ạ.
Qua đây em cũng muốn là các bạn rút kinh nghiệm và không nên suy nghĩ là đi xuất khẩu lao động trái phép.
Để gặp những tình huống không may mắn.
Qua công tác đấu tranh.
Xử lý của cơ quan chức năng cho thấy nguyên nhân dẫn đến tình trạng xuất nhập cảnh trái phép.
Do nhu cầu tìm việc làm có thu nhập cao của người lao động, đặc biệt là giới trẻ.
Nắm bắt được tình hình, các băng nhóm tội phạm đã dùng thủ đoạn đánh vào tâm lý của người đang cần việc làm.
Để quảng cáo trên mạng xã hội việc nhẹ lương cao để lôi kéo người lao động xuất cảnh trái phép sang Campuchia làm việc.
Sau khi nhập cảnh trái phép vào Campuchia, các băng nhóm này buộc người lao động phải làm những công việc phi pháp.
Cưỡng bức lao động, phải ký giấy nhận nợ, nộp tiền bồi thường, tiền chuộc cho chi phí đưa đi nếu họ từ chối làm việc hoặc muốn trở về Việt Nam.
Nhiều trường hợp người lao động bị bán qua nhiều công ty hoặc khi đã nộp đủ số tiền chuộc vẫn không được trả tự do, bị đánh đập, đe dọa.
Trước những thủ đoạn của các loại băng nhóm tội phạm này và người lao động xuất cảnh trái phép sang tuyến biên giới.
Để tham gia các tổ chức đánh bạc trá hình. Công an huyện Vĩnh Hưng kêu gọi người dân.
Phải hết sức bình tĩnh, là không tham gia với các tổ chức này và kêu gọi người dân trên tuyến biên giới kịp thời phát hiện.
Và không tiếp tay giúp sức cho các nhóm tội phạm này đưa rước người sang tuyến biên giới và báo cáo cho cơ quan công an gần nhất.
Trước thực trạng xuất cảnh trái phép sang biên giới làm việc trong cơ sở đánh bạc trực tuyến.
Công an tỉnh Long An tăng cường chỉ đạo công an các huyện, thị xã biên giới thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
Ngăn chặn việc đưa người Việt Nam xuất cảnh trái phép.
Trong đó đã tổ chức điều tra, khởi tố nhiều đối tượng về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh trái phép.
Gây phức tạp tình hình trên tuyến biên giới, bị động trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời kêu gọi người dân không nghe theo lời dụ dỗ xuất cảnh trái phép để có việc làm lương cao, tránh hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định truy nã một đối tượng cầm đầu.
Trong đường dây mua bán trồng cây cần sa lớn nhất từ trước đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đó là Hồ Thanh Phong, trú tại xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó, lực lượng công an đã đồng loạt triệt phá 5 tụ điểm trồng cây cần sa quy mô lớn ở xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại các điểm này, tổ công tác đã nhổ bỏ và thu giữ 1.910 cây cần sa tươi và hơn 78 kg cần sa khô.
Bước đầu làm rõ cần sa sau khi thu hoạch được đưa về dãy của Phong để phơi và đóng gói.
Sau đó Phong liên hệ bán cho một đối tượng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Liên quan đến vụ án này, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 đối tượng về các tội mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy và trồng cây cần sa.
Thực hiện 15 vụ trộm cắp dây cáp điện tại hàng loạt trạm biến áp trên địa bàn huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Hai đối tượng Nguyễn Văn Lợi và Nguyễn Văn Dũng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương ra quyết định khởi tố.
Trước đó vào ngày 24 tháng 10 năm 2021, Công an huyện Thanh Hà nhận được trình báo của công ty điện lực huyện Thanh Hà.
Về việc bị mất trộm dây cáp điện trung tính tại nhiều trạm biến áp trên địa bàn huyện Thanh Hà.
Qua điều tra xác định, Lợi và Dũng là thủ phạm gây ra các vụ trộm cắp trên.
Toàn bộ số dây cáp các đối tượng cắt trộm được đều mang đi bán tại các cửa hàng phế liệu trên địa bàn huyện Thanh Hà và thành phố Hải Phòng để lấy tiền tiêu xài.
Theo đó, từ đầu tháng 8 năm 2021 đến nay, hai đối tượng đã cấu kết với một số đối tượng khác thực hiện 15 vụ trộm cắp dây cáp điện.
Của các trạm biến áp khác nhau trên địa bàn huyện Thanh Hà. Vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Tiếp theo sẽ là mục điểm báo.
Thưa quý vị, báo Công an Nhân dân trong mục chống diễn biến hòa bình có đăng tải bài viết.
Đằng sau âm mưu kêu gọi hủy bỏ điều 117 Bộ Luật Hình sự.
Đã làm rõ các âm mưu và thủ đoạn của các thế lực chống phá đang tìm cách đánh tráo bản chất các vụ án xâm phạm an ninh quốc gia.
Từ đó kêu gọi nhà nước Việt Nam cần hủy bỏ điều 117 Bộ luật hình sự.
Bài viết khẳng định các thế lực thù địch đã đi ngược lại với lợi ích của đại đa số người dân.
Các đối tượng chống phá Đảng, nhà nước đã tìm cách tác động, hướng lái, tuyên truyền kêu gọi xóa bỏ một số điều.
Trong hiến pháp pháp luật, trong đó có bộ luật hình sự, nhằm thay đổi bản chất giá trị, bình luận sai lệch một số điều luật.
Và sự điều hành quản lý xã hội của nhà nước, của cơ quan tiến hành tố tụng.
Câu hỏi đặt ra tại sao các đối tượng phản động chống phá lại kêu gọi xóa bỏ điều 117 Bộ luật hình sự?
Việc kêu gọi xóa bỏ điều 117 Bộ luật hình sự, các đối tượng phản động chống phá nhằm tác động trực tiếp đến nền tư pháp Việt Nam.
Các lập luận quan điểm xóa bỏ điều 117 Bộ luật hình sự nhằm tạo ra kẽ hở về mặt pháp lý cho các phần tử phản động.
Các lập luận, viện dẫn các thông tin cho rằng điều 117 Bộ luật Hình sự đã bóp nghẹt quyền tự do ngôn luận.
Là hoàn toàn không có cơ sở, thiếu căn cứ để ràng buộc.
Rõ ràng đằng sau âm mưu kêu gọi hủy bỏ điều 117 Bộ luật hình sự của các đối tượng phản động chống đối.
Nhằm hướng đến mục đích ý đồ xâm phạm an ninh quốc gia, đe dọa đến sự tồn tại của chế độ của nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Do tổ chức World Travel Awards bình chọn thêm một lần nữa khẳng định vị thế ngành du lịch của nước ta trong mắt bạn bè quốc tế.
Theo thông tin, Việt Nam đã xuất sắc vượt qua nhiều ứng cử viên nặng ký trên thị trường châu Á là Ấn Độ, Indonesia, Hàn Quốc, Malaysia, Singapore.
Để nhận danh hiệu điểm đến hàng đầu châu Á 2021. Đồng thời Việt Nam cũng bình chọn là điểm đến du lịch bền vững hàng đầu châu Á 2021.
Theo đánh giá từ ông Graham Cookie, nhà sáng lập tổ chức World Travel Awards, những tổ chức cá nhân giành chiến thắng trong cuộc bình chọn này.
Các đơn vị trên hoàn toàn xứng đáng là những tổ chức cá nhân đóng vai trò đi đầu trong quá trình phục hồi của ngành du lịch lữ hành.
Cũng trên báo Lao động có bài viết phản ánh về việc vẫn chưa biết đến khi nào thì các cơ sở mầm non tư thục mở cửa trở lại.
Và rất cần chính sách hỗ trợ cụ thể cho cơ sở mầm non tư thục và giáo viên mầm non thất nghiệp do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Theo thông tin ông Nguyễn Bá Minh, Vụ trưởng Vụ Giáo dục Mầm non, Bộ Giáo dục Đào tạo, cho biết các cơ sở giáo dục ngoài công lập.
Đang gặp nhiều khó khăn về nguồn kinh phí để chi trả cho đội ngũ, các chi phí khác duy trì hoạt động.
Điều này dẫn tới nguy cơ giáo viên mầm non chuyển đổi nghề nghiệp, bỏ việc, nhiều đơn vị phải dừng hoạt động, thậm chí là đứng trước khả năng phải giải thể.
Để hỗ trợ cơ sở mầm non tư thục giữ chân giáo viên mầm non bám trụ với nghề, ông Minh cho biết hiện nay Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đang tích cực phối hợp với các bộ ban ngành các thành phố lớn, lấy ý kiến doanh nghiệp, cơ sở mầm non tư thục.
Để xây dựng chính sách hỗ trợ cụ thể cho cơ sở mầm non và giáo viên thất nghiệp do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Những tin tức trong sáng phương Nam có gì đáng chú ý, mời quý vị cùng gặp gỡ với biên tập viên Đào Duy.
Xin mời anh Đào Duy.
Vâng ạ, xin cảm ơn biên tập viên Mỹ Hạnh.
Tân dược nhập lậu trên địa bàn của thành phố Hồng Ngự với trị giá hàng trăm triệu đồng.
Khoảng giờ ngày 1 tháng 11, khi tuần tra kiểm soát trên địa bàn xã Tân Hội, thành phố Hồng Ngự.
Đội kiểm soát hải quan thuộc Cục Hải quan tỉnh Đồng Tháp phối hợp công an xã Tân Hội và đồn biên phòng Bình Thạnh.
Phát hiện một đối tượng điều khiển xe mô tô chở nhiều túi ni lông màu đen nghi là hàng nhập lậu.
Phát hiện tổ kiểm soát, đối tượng đã bỏ chạy để lại xe và hàng hóa.
Qua kiểm tra bên trong 5 túi ni lông màu đen có chứa hơn 61 viên thuốc tân dược các loại.
Trị giá hàng trăm triệu đồng.
Lực lượng chức năng thị xã Tân Uyên của tỉnh Bình Dương cho biết đơn vị đã liên tiếp phát hiện và bắt giữ.
Các ghe chở cát lậu trên sông Đồng Nai, đoạn chảy qua địa phận của xã Thạnh Hội, thị xã Tân Uyên.
Vào lúc 3 h 30 phút ngày 2 tháng 11, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an thị xã Tân Uyên.
Phối hợp với công an xã Thạnh Hội tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trực tự trên sông Đồng Nai.
Đến đoạn ấp Thanh Hiệp, xã Thạnh Hội thì phát hiện một ghe gỗ đang vận chuyển hơn 70 mét khối cát.
Có biểu hiện nghi vấn nên tổ công tác tiến hành kiểm tra.
Thời điểm kiểm tra, chủ phương tiện là Võ Văn Mười, sinh năm 1964, quê Tiền Giang, không xuất trình được giấy tờ.
Chứng minh hợp pháp toàn bộ số cát trên, đồng thời khai nhận đã mua cát từ một số đối tượng bơm hút cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Trước đó vào ngày 31 tháng 10, lực lượng công an địa phương cũng đã phát hiện tại khúc sông trên.
Ghe mang số hiệu SG 7564 vận chuyển hơn 15 mét khối cát do Lê Văn Dũng Em, sinh năm 1977, quê Tiền Giang điều khiển.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc của số cát trên.
Hiện tổ công tác đã lập biên bản vi phạm, tạm giữ phương tiện và tang vật để xử lý. Thưa quý vị.
Với số ca mắc và tử vong liên tục tăng, dịch Covid-19 đã và đang diễn biến phức tạp tại đồng bằng sông Cửu Long.
Cụ thể tại Bạc Liêu, Kiên Giang, An Giang, hiện các tỉnh ghi nhận mỗi ngày từ 300 đến 400 ca F0.
Do đó, nhiệm vụ hàng đầu của các địa phương hiện nay đó chính là phải triển khai quyết liệt nhiều biện pháp.
Để có thể tập trung dập dịch có hiệu quả.
Chỉ 5 ngày gần đây, Bạc Liêu ghi nhận hơn 1.500 ca F0, chủ yếu phát hiện trong cộng đồng.
Và tại các ổ dịch của nhiều nhà máy thủy sản trên địa bàn.
Trong sáng ngày 2 tháng 11, tỉnh này ghi nhận 316 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có đến 182 ca cộng đồng.
Đây là con số cao kỷ lục kể từ khi đợt dịch thứ tư bùng phát.
Tại Kiên Giang, An Giang, dịch bệnh cũng đang diễn biến phức tạp khi số ca mắc và tử vong tăng mạnh.
Giải pháp được các địa phương quyết liệt triển khai là tăng tốc xét nghiệm COVID-19 trên diện rộng.
Để kịp thời bóc tách các f ra khỏi cộng đồng.
Tại các nhà máy cũng tăng tỷ lệ test nhanh covid mười chín từ 20% lên 50% lực lượng công nhân.
Đồng thời kích hoạt mô hình sản xuất ba tại chỗ, một cung đường hai điểm đến.
Quản lý chặt chẽ lịch trình các tài xế đi liên tỉnh.
Nhiều địa phương cũng đã chuyển từ vùng xanh sang vùng đỏ.
Nhằm thực hiện các biện pháp chống dịch cao hơn.
Ngoài nâng cao cấp độ chống dịch tại các xã phường thị trấn.
Hiện một số địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long đã thiết lập tại các chốt kiểm soát.
Nhằm tăng cường kiểm tra, ngăn chặn và sớm đẩy lùi dịch Covid 19.
Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành hướng dẫn tạm thời phương án phòng chống dịch Covid-19.
Tại các cơ sở sản xuất kinh doanh khu công nghiệp.
Với nhiều điểm mới giúp doanh nghiệp duy trì hoạt động liên tục.
Khi phát hiện ca nhiễm trong cơ sở sản xuất kinh doanh.
Sau khi phát hiện ca nhiễm Covid-19, doanh nghiệp vệ sinh khử khuẩn khu vực F làm việc.
Xét nghiệm cho tất cả F1.
Nếu trên 80% người lao động tiêm chủng đầy đủ thì toàn bộ F1 tiếp tục làm việc.
Cụ thể, người lao động phải đảm bảo một trong các điều kiện sau.
Đã tiêm vaccine đủ liều, đã tiêm ít nhất một mũi và có kế hoạch tiêm mũi hai.
Hoặc nhiễm covid mười chín đã khỏi bệnh.
Nếu tổ chức đưa rước tập trung thì doanh nghiệp phải khử khuẩn phương tiện sau mỗi lần đưa đón.
Đo thân nhiệt và yêu cầu người lao động rửa tay trước khi lên xe.
Nếu người lao động đã tiêm đủ hai mũi thì được cho đủ công suất của xe.
Khi phát hiện người có triệu chứng nghi ngờ nhiễm covid mười chín hoặc có yếu tố dịch tễ.
Bộ phận sàng lọc thông tin ngay cho tổ y tế hoặc báo cáo lãnh đạo cơ sở doanh nghiệp.
Liên hệ với đơn vị y tế để tổ chức xét nghiệm kiểm tra sars cov hai theo quy định.
Để kiểm soát nguồn lây tại nơi làm việc, Sở Y tế tp hcm đề nghị tổ chức khu vực làm việc thông thoáng.
Người lao động tuân thủ 5K giữ khoảng cách 1 m, người lao động ăn theo ca giữ khoảng cách 2 m.
Không ngồi đối diện có vách ngăn, phân luồng ra vào nhà, không ngồi đối diện, bàn ăn phải có vách ngăn, phân luồng ra vào nhà ăn.
Mái ấm dành cho trẻ vô gia cư của hai vợ chồng người cán bộ đã gần bước sang tuổi 80.
Thưa quý vị, đi ngược chiều trên cao tốc được ví như một hành vi tự sát.
Thế nhưng tình trạng này vẫn cứ xuất hiện tại nhiều tuyến cao tốc trên cả nước.
đây không chỉ là sự vô ý thức thiếu văn hóa khả năng
đây không chỉ là sự vô ý thức thiếu văn hóa khả năng
Khi tham gia giao thông mà còn thể hiện sự coi thường pháp luật.
Coi thưởng mạng sống bản thân và những người xung quanh của người điều khiển phương tiện vi phạm.
Liên quan đến sự cố hai máy bay của Bamboo Airways va chạm tại sân bay Nội Bài.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có quyết định tạm đình chỉ công việc của một loạt nhân viên hàng không.
Cụ thể, vào chiều tối ngày 2 tháng 11, Cục Hàng không Việt Nam đã có quyết định thành lập tổ điều tra sự cố tàu bay VNA222 va chạm với tàu bay VN590.
Gồm các cán bộ trong lĩnh vực tiêu chuẩn an toàn bay, quản lý cảng hàng không, sân bay, quản lý hoạt động bay.
Thanh tra hàng không Việt Nam và các cán bộ của Cảng vụ Hàng không miền Bắc, Cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Bên cạnh đó, Cục đã có công văn về việc yêu cầu tạm đình chỉ công việc của nhân viên hàng không.
Trong đó yêu cầu tạm đình chỉ công việc đối với kíp trực, tổ lái chuyến bay, chỉ huy kéo đẩy, nhân viên cảnh giới và hỗ trợ kéo đẩy tàu bay.
Nhân viên điều khiển phương tiện kéo đẩy tàu bay và kiểm soát viên không lưu điều hành tàu bay lăn.
Cục Hàng không Việt Nam đang chỉ đạo điều tra nguyên nhân vụ việc.
Ra soát quy trình kéo đẩy tàu bay và xử lý các tổ chức cá nhân có hành vi vi phạm.
Mặc dù chính phủ và các bộ giao thông vận tải, công thương.
Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đề nghị ưu tiên tiêm vaccine cho đội ngũ lái xe vận tải hàng hóa.
Nhưng thực tế qua giả soát của các sở giao thông vận tải gửi Bộ Giao thông Vận tải.
Thì số lượng các lái xe tại các địa phương chưa được tiêm đủ hai mũi hoặc là chưa được tiêm vẫn còn nhiều.
Đơn vị vận tải hành khách này có 2.000 lái xe.
Thế nhưng thực tế thì chỉ có 1/3 số lái xe đã được tiêm hai mũi và đủ điều kiện cầm lái.
Tham gia vào hoạt động tái khởi động sản xuất.
Ngay khi Hà Nội cho phép hoạt động vận tải khách nội đô và ngoại tỉnh được hoạt động lại.
Thiếu nhân lực đủ điều kiện tham gia sản xuất là tình trạng chung của các doanh nghiệp vận tải.
Cả ngoại tỉnh và nội tỉnh trong thời điểm này.

theo thống kê trên cả nước số lượng lái xe vận tải hàng hóa có khoảng bốn trăm linh người

Đây là đội ngũ lao động quan trọng trong chuỗi cung ứng vận tải hàng hóa và hành khách.
Để không đứt gãy chuỗi vận tải hàng hóa, các địa phương cần quan tâm ưu tiên tiêm vaccine cho lực lượng này.
Đây cũng là nội dung được nhắc đến rất nhiều, thế nhưng thực tế thì vẫn còn không ít lái xe chưa tiêm đủ hai mũi.
Vì tuổi thơ của tôi đã từng là trẻ lang thang hơn 5 năm trời.
Và hình ảnh của các em này là nó chính là hình ảnh của tôi cách đây mấy chục năm.
Tôi cảm động và trong cái phút giây cảm động ấy thì tôi đã nhận lời.
Tôi bảo thế thì được rồi, tôi sẽ cùng với ông để nuôi dạy các cháu.
Với ông Tiến và bà Oanh, điều mà ông bà mong mỏi không chỉ là giúp những đứa trẻ lang thang.
Những bữa ăn qua ngày mà đó còn là khát vọng xây dựng tương lai vững chắc.
Cho những em có số phận không may mắn.
Dạ, em vào từ năm em 13 tuổi và vào năm 2017.
Ông bà đã coi em như là con, một đứa con của mình và nuôi dạy em từng li từng tí.
Và cho ăn học, dạy dỗ và chỉ em những cái nhỏ nhất.
Con rất quý trọng ông bà và ông bà là người bố, người mẹ thứ hai của chúng con.
Em vào từ năm em 6 tuổi.
Ông bà nuôi dạy em như con ruột của ông bà.
Ông bà đã chăm sóc em.
Sau này thì em muốn đi học nghề bánh mì và mở một lò bánh riêng.
Hơn 30 năm, hơn 600 trẻ lang thang cơ nhỡ được giúp đỡ.
Từ đây, bước ra đời đã có những doanh nhân, những thợ lành nghề hay những công chức, viên chức.
Đối với ông Tiến và bà Oanh, niềm hạnh phúc là khi thấy những trẻ em cơ nhỡ mà mình dạy dỗ.
Trở thành người có ích cho xã hội.
Tôi may mắn.
Và trong cái may mắn đó thì có công lao của xã hội.
Đã nuôi cưu mang tôi.
Từ một đứa trẻ lang thang, tôi đã vươn lên trưởng thành.
Rồi lại nuôi lại các cháu lang thang nghèo khó.
Cũng trưởng thành.
Nhiều cháu bây giờ là giàu có hơn tôi nhiều.
Những đứa trẻ tôi nuôi bây giờ chúng nó giàu có hơn tôi.
Và tôi muốn rằng các cháu của tôi cưu mang đã giàu có rồi thì sẽ sang trọng.
Sang là biết phục vụ lại xã hội.
Sẽ làm đẹp cho xã hội.
Trong hành trình ngót hơn 30 năm.
Có những mệt mỏi, có những khó khăn.
Và thời gian cũng mang đến những thay đổi.
Nhưng điều duy nhất không đổi thay của gia đình trẻ em mồ côi cha mẹ.
Là nơi đây không chỉ nuôi dưỡng.
Mà còn là nơi giáo dục nhân cách, văn hóa và tri thức.
Làm hành trang để các em nhỏ kém may mắn tự tin bước vào đời.
Câu chuyện về mái ấm dành cho trẻ vô gia cư của ông Tiến Bảo Anh.
Đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Dành thời gian quan tâm theo dõi.